Nhân dịp Tết Trung thu 2019, Liên đoàn Siếc Việt Nam đã ra mắt vở diễn mới mang tên Phù thủy đại chiến.
Đây là lần đầu tiên Liên đoàn Siếc Việt Nam xây dựng vở diễn kết hợp giữa nghệ thuật siếc và ảo thuật.
Với quy mô lớn, biểu diễn xuyên suốt chương trình.
Vở diễn có thời lượng 90 phút và gồm ba cảnh: Xứ sở ánh sáng kỳ diệu, Cuộc chiến cam go và Khải hoàn chiến thắng.
Đặc biệt trong Phù thủy đại chiến, lần đầu tiên ra mắt màn trình diễn mạo hiểm của nghệ sĩ Thu Hương.
Với chú trăn khổng lồ trong bể nước.
Màn trình diễn đem đến sự ngạc nhiên và bất ngờ cho khán giả.
Tới dự chương trình, khán giả còn được cùng tương tác diễn với các nghệ sĩ.
Qua các màn giao lưu của ảo thuật gia và màn nhảy tập thể cùng các nhân vật tham gia trong chương trình trên sân khấu.
Chương trình có chủ đề, nội dung và thông điệp rõ ràng, có tính nhân văn và giáo dục đối với các em nhỏ.